Tả lợn châu Phi khiến người dân Bến Tre ngại tái đàn. Trong phần tin quốc tế, Tổng thống Mỹ phải nộp phạt 2 triệu đô la Mỹ.
Thủ tướng nhấn mạnh, chúng ta đang đứng trước nhiều thời cơ và thuận lợi, bên cạnh những khó khăn, hạn chế và tồn tại.
Do đó, Việt Nam phải nỗ lực bằng cả trái tim và khối óc, phải hành động bằng ý chí và sức mạnh của cả dân tộc để hiện thực hóa các khát vọng của dân tộc ta.
Tại phiên họp chiều nay, Thủ tướng Chính phủ cũng gửi lời chia buồn sâu sắc đến gia đình có các nạn nhân bị thiệt mạng trong vụ container tại Anh và cho rằng không được để thảm kịch đó tái diễn.
Trước đó, trong sáng nay và đầu giờ chiều, Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông Nguyễn Mạnh Hùng đã đăng đàn trả lời chất vấn của đại biểu Quốc hội.
Các vấn đề được đại biểu đặt ra liên quan đến việc quản lý không gian mạng và an ninh, an toàn trên không gian mạng là những vấn đề rất đáng được quan tâm trong tình hình hiện nay.
Chất vấn Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông, đại biểu Nguyễn Thị Mai Hoa, đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Đồng Tháp đặt câu hỏi liệu quản lý mạng xã hội như quản lý báo chí được không?
Bộ trưởng Nguyễn Mạnh Hùng cho rằng.
Quản lý mạng xã hội với quản lý mà báo chí thì có lấy từ cái này sang cái kia không? Thì báo cáo Quốc hội là hai cái không gian này khác nhau. Bây giờ mình nói báo chí là mình nói đến định hướng.
quản lý mạng xã hội với quản lý báo chí thì có lấy từ cái này sang cái kia không
Nó có đạo đức, nó có sứ mạng. Mà nghề báo là một nghề rất đặc thù.
Thế nhưng mà nói về mạng xã hội thì nó là không gian biểu đạt tự do của người dân.
Nó là một không gian khác.
Thế chỉ có điều là trên cái không gian này thì mình cũng có quy định pháp luật và đặc biệt là mình phải hạn chế cái tiêu cực của nó thôi.
Đại biểu Đỗ Đức Hồng Hà, đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Hà Nội nêu tình trạng phá hoại nền tảng tư tưởng của Đảng xảy ra nhiều, phức tạp hơn về đối tượng, độc hại hơn về nội dung, đa dạng hơn về phương thức và tinh vi hơn về thủ đoạn. Tôi xin chuyển đến Bộ trưởng.
Đại biểu đề nghị Bộ trưởng cho biết khó khăn, yếu kém của bộ ngành và trách nhiệm của Bộ trưởng trong việc đưa ra các giải pháp ngăn chặn tình trạng này.
Vừa qua thì chúng ta đã phối hợp và có hẳn một cái lực lượng để mà giải quyết cái vấn đề này.
2 tháng vừa qua thì Bộ Thông tin Truyền thông đã làm rất là mạnh về chuyện ấy, tức là gỡ hạ xuống các cái trang mà mạo danh lãnh đạo Đảng Nhà nước.
Thì chúng ta trong 2 tháng vừa qua là gỡ 207 trang.
Có những trang thì là trang web thì chúng ta ngăn chặn, có những trang trên nền tảng mạng xã hội thì chúng ta hợp tác với lại nền tảng mạng xã hội.
Có 46 trong số đó có 46 các cái trang là liên quan đến tên của các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Liên quan đến việc các cơ quan báo chí bán kênh, bán trang, bán giấy phép cho tư nhân, đại biểu đặt câu hỏi.
Đề nghị Bộ trưởng cho biết là có cái hiện tượng cơ quan báo chí bán kênh, bán phụ trương, bán giấy phép cho tư nhân không?
Nếu có thì cái hiện tượng này diễn ra ở cái mức độ nào và điều đó đã tạo ra cái thiếu minh bạch, khó quản lý như thế nào và trách nhiệm của Bộ trưởng ra sao?
Hiện nay nói bán là không có. Thế nhưng mà trong luật thì chúng ta nói liên kết, tức là cơ quan báo chí được phép liên kết với tư nhân, được phép liên kết với các công ty truyền thông.
Và thực sự cái liên kết là trong thời gian vừa qua là đã làm cho cái báo chí.
Đài truyền hình là chất lượng nội dung tốt lên. Về nguyên tắc ấy, là khi liên kết ấy, là cơ quan báo chí chịu trách nhiệm nội dung, chỉ liên kết trong cái lĩnh vực không phải thời sự chính trị.
Thế thì cũng có một số cơ quan báo chí là cũng thả cho cái chuyện là để cho cái đối tác liên kết họ quyết nhiều thứ vượt quá cái thẩm quyền, kể cả những cái chuyện là nội dung.
Thế rồi những cái chuyện là sau khi mà.
Mà sản xuất xong chương trình thì đối tác liên kết lại mang đi phát trên cái hệ thống mạng xã hội.
Thì tôi nghĩ là Bộ Thông tin Truyền thông đã nhìn vấn đề và trong cái năm 2019.
Và đặc biệt là đầu năm 2020 là sẽ tăng cường cái thanh kiểm tra về cái chuyện là liên kết.
Thưa quý vị, như vậy là sau 3 ngày làm việc, hôm nay Quốc hội đã kết thúc phiên chất vấn và trả lời chất vấn của kỳ họp thứ 8 Quốc hội khóa 14.
Bên hành lang Quốc hội, các đại biểu đánh giá bốn bộ trưởng tham gia chất vấn đều bám sát vấn đề đại biểu đặt ra.
Và mong các bộ trưởng sớm thực hiện lời hứa của mình trước Quốc hội và cử tri.
Bộ Nông nghiệp, Bộ Công Thương và hôm nay thì chúng ta cũng thấy rằng là Bộ Nội vụ và Bộ Thông tin Truyền thông.
Thì mỗi chức trách của người đứng đầu của các bộ, tôi thấy có sự nỗ lực rất là lớn để làm chuyển biến rõ nét.
Cái ngành của mình. Trong các cái bộ trả lời hôm nay thì tôi thấy rằng là Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn.
Trả lời vừa dí dỏm mà cũng trả lời sâu sắc những vấn đề mà các đại biểu chúng tôi đặt ra.
Tôi mong mỏi thế này này, các bộ trưởng cần phải trả lời rõ hơn nữa những cái giải pháp thật căn cơ để mà giải quyết cái vấn đề tồn đọng.
Ví dụ những cái vấn đề quản lý cán bộ công chức này, để làm sao mà đánh giá cho cán bộ công chức này.
Đánh giá cho sát cái chất lượng các đội ngũ cán bộ công chức này.
Rồi vấn đề giải quyết những cái nguyện vọng, những cái bất cập về cái đội ngũ viên chức, mà nhất là về giáo viên họ đang hợp đồng này.
Những cái đó rất là bức xúc.
Thì bốn bộ trưởng là đã nắm chắc cái nhiệm vụ chức năng của bộ mình.
Cũng như là nhắm chắc công việc đã giải thích hầu hết là cơ bản các cái ý kiến của cử tri thông qua đại biểu Quốc hội.
Và có những ý kiến chưa có thỏa mãn thì các đại biểu Quốc hội đã tranh luận trở lại.
Và với sự điều hành uyển chuyển của Chủ tịch Quốc hội thì các vấn đề cũng đã được làm rõ.
Và tôi hy vọng là qua cái chất vấn này thì sau Chủ tịch Quốc hội sẽ có cái.
Và Quốc hội sẽ có cái nghị quyết và chất vấn, trả lời chất vấn và các bộ trưởng nên thực hiện các lời hứa của mình.
Thưa quý vị, phiên chất vấn và trả lời chất vấn tại kỳ họp thứ 8 Quốc hội khóa 14.
Là lần đầu tiên Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông Nguyễn Mạnh Hùng đăng đàn trả lời trước Quốc hội.
Chính vì vậy, phiên chất vấn sáng nay của Bộ trưởng đã nhận được sự quan tâm rất lớn của cử tri cả nước.
Và đa số cử tri cả nước đều bày tỏ sự hài lòng đối với phần trả lời chất vấn của Bộ trưởng Nguyễn Mạnh Hùng.
Đồng thời đưa ra những kiến nghị đề xuất với Quốc hội.
Cái mạng xã hội chưa nói cái mặt tiêu cực, nhưng mà có thể nói rằng về cái quản lý mạng xã hội của Việt Nam đó.
Là một trong những cái nơi mà quản lý tốt nhất.
Qua đó chúng tôi thấy một cái thế mạnh là mình cần phát huy.
Tức là gì? Chúng ta có cái an ninh, an ninh quốc phòng, giữ gìn chủ quyền rất tốt.
Từ đó đó, cái du lịch chúng ta phát triển mạnh cũng nhờ cái an ninh.
Theo tôi, đồng chí Nguyễn Mạnh Hùng là đồng chí mới nhận nhiệm vụ mới đây.
Nhưng những cái mà khiếm khuyết của truyền thông vừa qua thì đồng chí cũng đã cố gắng khắc phục được.
Một phần nào lấy lại niềm tin cho người dân.
Và cũng mong rằng cử tri chúng tôi cũng mong rằng là đồng chí sẽ làm tốt hơn nữa.
Tiếp nối chương trình, bão số 6 diễn biến phức tạp, tiến nhanh vào đất liền.
Nan giải chuyện tái đàn lợn tại Bến Tre.
Thưa quý vị, trưa nay, tại trụ sở Chính phủ, Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình.
Và Phó Thủ tướng Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh đã chủ trì cuộc họp với các bộ ngành địa phương.
Có nạn nhân tử vong trong xe container tại Anh.
Đây là cuộc họp cấp chính phủ nhằm bàn các biện pháp bảo hộ công dân liên quan tới vụ việc này.
Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình cho biết, sau một thời gian tích cực phối hợp, kiểm tra.
So sánh đặc điểm nhận dạng cá nhân. Đến 20 h ngày 7 tháng 11 năm 2019.
Bộ Công an Việt Nam và cơ quan thực thi pháp luật của Vương quốc Anh xác định.
Chín nạn nhân thiệt mạng trong container được phát hiện tại hạt Essex, Đông Bắc London, Vương quốc Anh.
Vào ngày 23 tháng 10 năm 2019 đều là người Việt Nam và có hộ khẩu thường trú tại Hải Phòng, Hải Dương.
Nghệ An, Hà Tĩnh, Quảng Bình và Thừa Thiên Huế.
Phó Thủ tướng Thường trực cho biết, cuộc họp này để chỉ đạo các bộ ngành địa phương và các cơ quan liên quan.
Thực hiện mọi biện pháp phù hợp để bảo hộ công dân theo đúng quy định của pháp luật Việt Nam, Anh và luật pháp quốc tế.
Hiện Bộ Ngoại giao tích cực phối hợp với Ủy ban nhân dân các địa phương liên quan để tích cực triển khai.
Các công tác tổng hợp nguyện vọng của 39 gia đình trình báo có con mất tích tại Anh.
Trùng khớp với 39 nạn nhân được công khai ngày bảy tháng mười một.
Hướng dẫn các gia đình này thể hiện nguyện vọng theo quy định của pháp luật Anh.
Để có thể làm thủ tục nhận 39 thi hài từ phía Anh.
Thưa quý vị, sáng nay, Bộ trưởng Bộ Công Thương Trần Tuấn Anh đã làm việc với Bộ trưởng Thương mại Hoa Kỳ.
Wilbur Ross và đoàn doanh nghiệp Hoa Kỳ đang có chuyến thăm tại Việt Nam.
Bộ trưởng Wilbur Ross cảm ơn chính phủ Việt Nam đã luôn cải thiện môi trường đầu tư.
Cũng như tạo điều kiện thuận lợi để các nhà đầu tư nước ngoài làm ăn hiệu quả và lâu dài tại Việt Nam.
Khẳng định Hoa Kỳ hết sức coi trọng phát triển quan hệ hợp tác với Việt Nam trên các lĩnh vực.
Về phần mình, Bộ trưởng Trần Tuấn Anh cho biết, Việt Nam luôn nỗ lực tạo môi trường kinh doanh cởi mở.
Thuận lợi cho các doanh nghiệp Hoa Kỳ để các doanh nghiệp yên tâm hoạt động lâu dài.
Phát triển kinh doanh bền vững, phù hợp với pháp luật của Việt Nam.
Bộ trưởng Trần Tuấn Anh cũng đề nghị hai bộ tăng cường hợp tác hơn nữa.
Đặc biệt sau khi hiệp định hỗ trợ hải quan được ký kết trong thời gian tới.
Thưa quý vị, vào hồi 16 giờ ngày hôm nay, vị trí tâm bão ở vào khoảng 12,6 độ Vĩ Bắc.
Độ kinh đông, cách đảo song tử Tây quần đảo Trường Sa khoảng 230 km về phía đông bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 12, giật cấp 15.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển chủ yếu theo hướng Tây.
mỗi giờ đi được từ 5 đến 10 km và có khả năng mạnh thêm.
Đến 16 h ngày chín tháng mười một, vị trí tâm bão ở vào khoảng 12,5 độ vĩ Bắc.
Độ kinh đông, cách đảo Song Tử Tây khoảng 170 km về phía bắc Tây Bắc.
Cách bờ biển các tỉnh từ Quảng Ngãi đến Khánh Hòa khoảng 430 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 12, giật cấp 15.
Do ảnh hưởng của bão kết hợp với không khí lạnh nên ở khu vực giữa Biển Đông.
Có gió mạnh cấp 8, cấp 9, vùng gần tâm bão đi qua cấp 10, cấp 12, giật cấp 15.
Sóng biển cao từ 7 đến 8 mét, biển động dữ dội.
Và trước diễn biến phức tạp và khó lường của cơn bão số 6.
Sáng nay, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng đã chủ trì cuộc họp trực tuyến với các tỉnh.
Để bàn giải pháp ứng phó với cơn bão.
Ban chỉ đạo Trung ương phòng chống thiên tai yêu cầu các bộ ngành liên quan.
Các tỉnh Nam Trung Bộ.
Theo dõi chặt chẽ diễn biến của bão, thông tin kịp thời đến người dân.
Tập trung khắc phục hậu quả cơn bão số 5 để sẵn sàng ứng phó với cơn bão số 6.
Căn cứ vào tình hình thực tế, ban hành lệnh cấm biển và cho học sinh nghỉ học.
Di rời sơ tán người dân, hướng dẫn an toàn cho tàu thuyền trên biển.
Bảo đảm an toàn các khu vực nuôi trồng thủy hải sản, sẵn sàng ứng phó với mưa lớn.
Lũ quét, sạt lở đất, ngập sâu, sẵn sàng để cứu hộ, cứu nạn.
Và có đoàn công tác tới chỉ đạo trực tiếp tại khu vực chịu ảnh hưởng của bão.
Thưa quý vị, các lực lượng chức năng của tỉnh Phú Yên sẽ tiến hành cưỡng chế sơ tán.
Bắt buộc di rời từng hộ dân sống tại khu vực sung yếu nguy hiểm.
Trước khi cơn bão số 6 đổ bộ vào đất liền.
Trong khi đó, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Phú Yên.
Cũng yêu cầu các thủy điện trước khi xả lũ phải gọi điện thoại thông báo.
Đến từng gia đình trong vùng nguy hiểm.
Tỉnh Phú Yên có gần 10.000 người làm việc trên 91.000 lồng bè.
Nuôi trồng thủy sản ven biển các huyện Đông Hòa, Tuy An và thị xã Sông Cầu.
Theo chỉ đạo của Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh.
Các địa phương đã nắm bắt được số điện thoại của tất cả lao động trên các lồng bè.
Tàu thuyền để chủ động yêu cầu di chuyển kịp thời đến nơi an toàn vào bờ tránh trú.
Các địa phương dọc sông Ba và Kỳ Lộ cũng đã cử lực lượng gặp trực tiếp.
Hoặc điện thoại thông báo đến từng hộ dân.
Tuyệt đối không được chủ quan trước diễn biến phức tạp của bão số 6.
Đồng thời sẽ tiến hành cưỡng chế sơ tán, bắt buộc người và tài sản di rời ra khỏi khu vực sung yếu.
Nguy hiểm trước khi lũ đổ về và các thủy điện xả lũ.
Đây có thể nói là hệ thống cảnh báo xả lũ của các thủy điện như từ sông Ba Hạ.
Hồ Chí Minh vân vân đã chuẩn bị rất tốt, kể cả Krông Năng họ cũng đã có chuẩn bị việc này.
Ngoài ra thì cái việc mà hệ thống phần mềm liên quan tới bản đồ ngập lụt.
Đã được nâng cấp từng bước và vì vậy khi chúng tôi quan sát trên hệ thống này.
Thì nó cũng có cái tạo ra cái điều kiện để mà có điều hành chính xác là việc di dời dân.
Hay là cái khả năng ngập lụt đến đâu khi mà mưa xuống ở mức độ nào và xả lũ mức độ nào.
Theo Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Phú Yên, tỉnh hiện có gần 300 tàu cá.
Với trên 1.700 lao động đang hoạt động khai thác thủy sản trên các vùng biển.
Trong đó gần 250 tàu với trên 1.500 ngư dân đánh bắt xa bờ đang tránh trú tại các đảo.
và hoạt động ở các vùng biển.
Thuộc quần đảo Trường Sa, DK1. Tất cả các tàu cá đều nhận được thông tin về tình hình diễn biến cơn bão số 6 trên Biển Đông.
Chủ động di chuyển ra khỏi khu vực nguy hiểm và thường xuyên liên lạc với đất liền.
Sau hơn 3 năm thi công, sáng nay, nút giao thông Đại học Quốc gia Tp Hcm.
Nằm trên địa bàn giáp ranh giữa thành phố Hồ Chí Minh và tỉnh Bình Dương đã chính thức được thông xe.
Góp phần giảm ùn tắc tại cửa ngõ phía đông của thành phố. Nút giao Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh khởi công tháng 4 năm 2016, có chiều dài 1,8 km, bắt đầu từ cổng khu du lịch Suối Tiên đến gần khu vực bến xe miền Đông mới thuộc quận 9. Công trình gồm một hầm hở, hai cầu quay đầu sang hai đường song hành, tổng cộng có 14 làn xe, nâng lên gấp đôi số làn.
hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo